các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tiến hành truy chặn xe ô tô du lịch dừng bên lề đường 2 tháng 4, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Vào chiều tối ngày 18 tháng 2, tổ công tác đã thu giữ 70 viên thuốc lắc màu xanh.
Và một cân điện tử từ Nguyễn Thành Long, chú thị xã Ninh Hòa.
Tối cùng ngày, tổ công tác đã truy bắt Phạm Quốc Hưng, chú thị xã Ninh Hòa.
Và Nguyễn Minh Vũ, chú ở huyện Vạn Ninh, đi xe máy trên đường.
Thu giữ một túi ni lông chứa 40 viên thuốc lắc màu xanh, một túi ni lông chứa ma túy khay.
Và một cân điện tử. Khám xét khẩn cấp nơi thuê trọ của Hưng và Vũ.
Tổ công tác đã thu giữ thêm 5 viên thuốc lắc màu vàng, 26 túi ni lông chứa ma túy khay.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Cùng chú thị xã Ninh Hòa cùng vật chứng là 294 viên thuốc lắc.
Như vậy là tổng số ma túy mà tổ công tác thu giữ lên tới hơn 760 gram.
Ngoài việc tạm giữ hình sự 6 đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang.
Đang đấu tranh làm rõ vai trò hành vi của các đối tượng có liên quan để xử lý.
Gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản liên tỉnh với nhiều tài sản có giá trị.
Đặng Quốc Thành, chú tại xã Cư Mờ Ta, huyện Mật Rắc của tỉnh Đắk Lắc.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can bắt tạm giam 2 tháng.
Kết quả điều tra vào ngày 28 tháng 1, Thành đã mang theo dụng cụ phá khóa đi xe khách.
Đến tỉnh Đắk Nông để trộm cắp tài sản.
Tối cùng ngày, Thành đột nhập vào nhà một người dân ở xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song.
Lấy cắp một chiếc xe máy. Sau đó Thành đã điều khiển chiếc xe máy lấy cắp về tỉnh Đắk Lắc.
Đêm hôm sau, phá khóa cửa một nhà dân, đột nhập lấy cắp ba máy tính sách tay.
Còn tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, Thành đã đột nhập vào một nhà dân.
Lấy trộm một chiếc xe máy và một máy tính xách tay.
Sau đó Thành đưa toàn bộ tài sản trộm cắp mang về nhà huyện Mờ Rắc của tỉnh Đắk Lắc cất giấu.
Thành đã bị tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện bắt giữ.
Khi đang đi trên quốc lộ 26, đoạn qua xã Eda, huyện Eka.
Qua định giá, tổng giá trị tài sản trộm cắp là trên 100 triệu đồng.
Được biết Thành từng có 3 tiền án về các tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Với tổng mức án hơn 9 năm tù giam.
Thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản trị giá hơn 30 triệu đồng.
Đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hiếu điều khiển xe máy từ nhà đến địa bàn huyện Xuân Lộc trộm cắp và cướp giật tài sản.
Chỉ trong thời gian ngắn, Hiếu đã thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản.
Trị giá gần 31 triệu đồng tại địa bàn huyện Xuân Lộc.
Đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu có 3 tiền án về các tội cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản.
Và vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Chỉ vì bất cẩn quên tắt khóa từ mà một người dân chú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị kẻ gian lợi dụng trộm cắp xe máy để trước nhà trị giá gần 100 triệu đồng.
Sau 2 ngày vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã truy xét và bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ trộm nói trên.
Thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Cho đến bây giờ, chị Đặng Thị Quý, 29 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn chưa quên cảm giác hụt hẫng khi phát hiện chiếc xe máy SH trị giá gần 100 triệu đồng của mình.
Không cánh mà bay.
Trình bày với cơ quan công an vào tối ngày 15 tháng 2, khi chị vừa dựng xe trước nhà.
Nhưng quên không tắt khóa từ thì quay ra chiếc xe đã bị mất.
Sau khi nghe tiếng rú ga bất thường thì em chạy ra và em phát hiện ngay là đã bị trộm lấy mất chiếc xe của mình.
Lúc đó thì em khá là hoang mang.
Và sau đó thì em đã nhanh chóng báo cho tổ trưởng và tổ trưởng đã liên hệ cơ quan công an.
Mặc dù mình vẫn hy vọng vào các anh công an, nhưng mà tất nhiên là cái tâm trạng của mình lúc đó.
Mình cũng không nghĩ là sẽ thu hồi được.
Thông tin về vụ trộm cắp xe máy nhanh chóng được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Tập hợp nhận định.
Khó khăn lớn nhất lúc này là thời điểm vụ việc xảy ra vào đêm tối, rất ít manh mối còn lại tại hiện trường.
Lực lượng cảnh sát hình sự của công an quận đã ngay lập tức và tiến hành tiếp cận về hiện trường và xác nhận thông tin ban đầu.
Và từ đó anh em đã chia nhau ra tiến hành truy xét.
Vì thực tế là vụ việc là không có người chứng kiến.
Anh em đã theo dõi những đối tượng nghi vấn và khoanh vùng những đối tượng trong vòng 2 ngày trời.
Để mà tiến hành.
Mật phục và làm việc làm rõ và xác định khi xác định rõ nhân thân của đối tượng.
Thì đội hình sự công an quận Cẩm Lệ đã tiến hành mời đối tượng về làm việc.
Và qua đấu tranh làm việc thì đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm của mình.
Đó là Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vốn đang trong thời gian chờ thi hành án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Đức vẫn ngựa quen đường cũ, lợi dụng khi người dân sơ hở thì thực hiện việc chiếm đoạt tài sản.
Lấy được xe máy về không khởi động được nên Đức đã liên hệ với một người trên mạng xã hội Facebook.
Để hẹn mở khóa. Đức thỏa thuận đưa xe máy trộm được cho người này để đổi lấy 3 triệu đồng tiền mặt.
Toàn bộ số tiền có được, Đức dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân. Thấy cái xe nó cũng dừng như vậy mà khóa nó vẫn bật đèn nó vẫn sáng.
Qua đây công an quận Cẩm Lệ cũng mong muốn bà con mình là nâng cao hơn tinh thần cảnh giác.
Không tạo điều kiện cho đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, góp phần đảm bảo hơn tình hình an ninh trật tự địa phương.
Bị mất tài sản rồi tìm lại được đối với chị Quý là một niềm hạnh phúc.
Có ở trong hoàn cảnh của chị mới thấy hết được sự tận tâm nhiệt tình của lực lượng công an vì sự bình yên cho người dân.
Vận chuyển trái phép hơn 70 kg pháo nổ, một đối tượng vừa bị các lực lượng phối hợp của tỉnh.
Sơn phát hiện và xử lý.
Tại khu vực xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô taxi có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện Nguyễn Văn Công là người thuê xe taxi và ba thùng cắt tông.
Công khai nhận bên trong các thùng cắt tông là 40 dàn pháo nổ loại 36 lỗ một dàn có tổng trọng lượng hơn 70 kg.
Được Công mua của một người đàn ông có tên là Hoàng, không rõ địa chỉ với giá 10 triệu đồng, mục đích mang về Vĩnh Phúc bán kiếm lời.
Tiếp tục với thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh.
Thống kê của Bộ Y tế, số ca COVID-19 nặng ở nước ta hiện đang điều trị là 2.347 trường hợp, giảm gần 700 ca so với ngày 19 tháng 2.
Ngoài Hà Nội, 19 tỉnh thành có F mới trong ngày trên 1.000 ca.
Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện ổ dịch COVID-19 mới tại một tu viện trên địa bàn quận Gò Vấp.
Hiện chùm ca nhiễm này được khoanh vùng.
Đa số các em học sinh đều đã tiêm từ 2 đến 3 mũi.
Vaccine, tình trạng sức khỏe ổn định. Thưa quý vị,
Một số tỉnh thành trên cả nước đã phải hỏa tốc cho học sinh dừng đến trường do số ca mắc COVID-19 tăng mạnh.
Tuy nhiên thì nhiều địa phương vẫn tiếp tục kế hoạch đón học sinh trở lại vào ngày 21 tháng 2.
Đắk Nông, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Hưng Yên, Phú Thọ, thành phố Lào Cai, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Là những nơi đã cho học sinh một.
Số cấp học dừng học trực tiếp, chuyển sang học trực tuyến do số ca mắc COVID-19 tăng mạnh trong thời gian gần đây.
Một số địa phương để các trường chủ động linh hoạt trong việc chuyển trạng thái học trực tuyến.
Căn cứ theo tình hình dịch bệnh và thời tiết.
Tuy nhiên, cũng có không ít tỉnh vẫn tiếp tục kế hoạch đón học sinh trở lại trường vào ngày hôm nay.
Như An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Bạc Liêu, Bình Phước, Đà Nẵng.
Nhiều tỉnh thành dù có số ca mắc COVID-19 tăng mạnh trong những ngày qua.
Vẫn duy trì kế hoạch dạy trực tiếp hoặc là dạy trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Trong đó, Hà Nội cho phép tạm dừng học trực tiếp đối với học sinh các khối từ 1 đến 6 thuộc 12 quận nội thành.
Thành phố giao Sở Giáo dục Đào tạo chủ trì phối hợp với Sở Y tế.
Ủy ban nhân dân các quận tiếp tục nghiên cứu đề xuất thời gian phù hợp cho học sinh quay trở lại trường.
Còn quan điểm chỉ đạo của ngành giáo dục đào tạo thành phố Hải Phòng là nhà trường luôn sẵn sàng mở cửa đón học sinh đến trường.
Dù chỉ có một học sinh.
Sáng ngày hôm nay, nhiệt độ toàn miền Bắc vẫn chìm trong rét hại.
Nhiều đỉnh núi cao vẫn dưới 0 độ C, băng giá bao phủ dày hơn so với ngày hôm qua.
Rét hại ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có khả năng sẽ kéo dài cho đến ngày mai.
Trước việc người dân đổ xô đi săn băng tuyết ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Cục Cảnh sát Giao thông đã ra khuyến cáo khẩn để đảm bảo an toàn.
Theo đó, du khách nên hạn chế và có thể ngừng lưu thông khi đường đóng băng.
Trơn trượt vì hệ thống an toàn của xe, nhất là lốp xe tại Việt Nam.
Không phù hợp khi di chuyển trên đường đóng băng.
Trong trường hợp phải lưu thông khi có băng tuyết thì tài xế cần cẩn trọng.
Chú ý quan sát lái xe tốc độ chậm và đặc biệt là khi lên xuống dốc.
Tài xế cũng nên sử dụng đèn pha, đèn sương mù, đèn gầm khi di chuyển trên đường.
Lưu tâm tại các đường cong cua, đèo dốc.
Chú ý quan sát, giảm tốc độ, giữ khoảng cách an toàn với xe phía trước.
Người dân và du khách cần tuân thủ hiệu lệnh của người chỉ huy giao thông.